Nhằm hỗ trợ giúp đỡ bà con nhân dân vùng lũ khắc phục khó khăn, vươn lên ổn định cuộc sống.
Ngày 12 tháng 11, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ khởi công xây dựng 58 nhà bè vượt lũ cho hộ nghèo.
Và cận nghèo tại xã Tân Hóa, huyện Tân Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Theo đó, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đã trích từ nguồn quỹ cứu trợ của tỉnh gần 1,3 tỷ đồng.
Để hỗ trợ xây 58 nhà bè vượt lũ cho 12 hộ nghèo và 46 hộ cận nghèo của xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Trong đó hỗ trợ 12 hộ nghèo mỗi hộ 30 triệu đồng và 46 hộ cận nghèo mỗi hộ 20 triệu đồng.
Đây là công trình mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc với tinh thần tương trợ, tương thân, tương ái.
Nhằm giúp đỡ các hộ dân khó khăn vùng lũ vươn lên trong cuộc sống.
Cũng tại lễ khởi công, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình cũng đã trao 10 chiếc xe đạp.
Cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại vùng rốn lũ xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.